Sau 5 ngày xét xử công khai, vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tuyên án đối với 100 bị cáo về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép và che giấu tội phạm.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ, thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu gồm Isonie, Howen Eban, Izunie, Ithonie và Itimnie.
Năm bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án thấp nhất từ 9 tháng tù cho đến 19 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cũng đã tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự đối với các cơ quan, tổ chức, cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố thêm hai bị can gồm ông Ngô Đình Chén.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa và ông Trần Công Tỏ, cựu trưởng phòng Tài chính.
Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính Thanh Hóa. Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tại công ty Sông Mã, hai bị can này không chỉ đạo tổ công tác thuộc Ban chỉ đạo tổ giúp việc, Ban chỉ đạo cổ phần hóa.
Và công ty Sông Mã thực hiện xác định giá trị tài sản của khu đất số 3 Phan Chu Trinh, thành phố Thanh Hóa vào giá trị doanh nghiệp tại thời điểm chuyển đổi thành phần công ty cổ phần.
Với hành vi này, khu đất số 3 Phan Chu Trinh không được xác định vào tài sản doanh nghiệp, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 56 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với các trường hợp Trịnh Văn Chiến.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa, Nguyễn Đình Xứng, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và một số đối tượng khác có liên quan.
Còn liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào trưa ngày 19 tháng 1 trên địa bàn huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế cùng với các đơn vị nghiệp vụ vừa bắt giữ hai nghi phạm trong vụ cướp này.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đông Lập và Đặng Văn Được, do nợ nần nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 1, cả hai đã xông vào một chi nhánh ngân hàng Agribank ở xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Sử dụng hung khí khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Khi phát hiện tiếng chuông báo động của ngân hàng, hai đối tượng đã hoảng sợ bỏ chạy.
Càng cận Tết thì tội phạm trộm cắp cướp giật, đặc biệt là cướp ngân hàng lại càng manh động hơn.
Thực tế từ hàng loạt vụ cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trên cả nước cho thấy.
Vẫn còn nhiều cơ sở thiếu cảnh giác, sơ hở trong công tác phòng ngừa.
Lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục đẩy mạnh công tác kiểm tra tuyên truyền.
Tại các cơ sở kinh doanh vàng và ngân hàng.
Những vụ cướp ngân hàng, tiệm vàng ở nhiều tỉnh thành đã gây lo lắng cho người dân thời gian qua.
Phương thức thủ đoạn gây án của các đối tượng liều lĩnh, sử dụng hung khí sẵn sàng tấn công nhân viên ngân hàng, tiệm vàng.
Trước tình hình trên, chi nhánh ngân hàng BIDV ở thành phố Quảng Ngãi đã lắp đặt các thiết bị an ninh.
Như hệ thống cảnh báo khẩn cấp kết nối cơ quan công an.
Các tội phạm cướp ngân hàng diễn ra rất là manh động và nguy hiểm ở các địa phương khác trên toàn quốc.
BIDV chúng tôi cũng đã nhận thức được sự nguy hiểm và sự nghiêm trọng của vấn đề này.
Nên chúng tôi luôn luôn là nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý SJC ở thành phố Quảng Ngãi.
Đã được phòng kỹ thuật hình sự hướng dẫn cách phòng tội phạm.
Qua đó giúp cơ sở nâng cao cảnh giác, nhận thức được vai trò, tầm quan trọng trong công tác kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Cái sự tuyên truyền và cảnh báo của phòng kỹ thuật hình sự Quảng Ngãi để mà lắp đặt các hệ thống để đảm bảo an ninh cho.
Cho dịp Tết Nguyên Đán sắp đến.
Bên cạnh hướng dẫn và giải pháp phòng ngừa cho chủ cơ sở kinh doanh.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi tuyên truyền.
Thông báo các phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cướp đã xảy ra tại các cơ sở.
Hướng dẫn kỹ năng phát hiện, xử lý tình huống cho chủ cơ sở, nhân viên và lực lượng bảo vệ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho cơ sở và khách hàng.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi tư vấn, hướng dẫn, lắp đặt và áp dụng các biện pháp.
Giải pháp kỹ thuật tiên tiến, hiện đại giúp cho các ngân hàng, các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Và các đơn vị chức năng có liên quan kịp thời phát hiện, chủ động ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả.
Đối với cái tội phạm cướp và trộm cắp tài sản.
Với việc đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn trao đổi thông tin, triển khai các giải pháp kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Đã góp phần nâng cao công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm cướp tại các cơ sở ngân hàng.
Kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Phạm Văn Có và Nguyễn Trương Tường.
Về hành vi giữ người trái pháp luật.
Cụ thể vào chiều ngày 11 tháng 1, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Bình An.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp một ngôi nhà trên địa bàn, phát hiện Có và Tường đang giữ trên 20 ngư phủ.
Nên đã mời cả hai về trụ sở để làm việc.
Có và Tường khai nhận giữ người theo lệnh của một người phụ nữ khác vì lo sợ số ngư phủ này sẽ bỏ trốn.
Còn liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng dùng súng chống trả lực lượng công an cách đây vài ngày.
Cho đến nay, cơ quan công an đã đấu tranh làm rõ đối tượng Lý Văn Vũ là thủ phạm đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp.
Trên địa bàn của hai tỉnh Phú Thọ và Yên Bái.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Vũ luôn mang theo súng và bình xịt hơi cay.
Sẵn sàng nổ súng bắn trả khi bị phát hiện hoặc truy đuổi.
Đây là những hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của gia đình người dân ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Lợi dụng đêm tối, kẻ gian đã đột nhập vào nhà sau, sau đó sử dụng vật cứng đập vỡ cửa kính ô tô, trộm cắp số tiền 46 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, khoảng tháng 1 năm 2024, một số gia đình trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
và thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái cũng bị kẻ gian đột nhập vào nhà, sử dụng búa đinh hoặc vật cứng.
Đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tiền và các tài sản có giá trị khác để trong xe ô tô.
Do thời điểm xảy ra vụ việc vào ban đêm, đối tượng gây án sử dụng nhiều biện pháp che giấu.
Nên việc phát hiện bắt giữ gặp không ít khó khăn.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã có đủ căn cứ khẳng định.
Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên. Tôi đi tìm những nhà dân có điều.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lý Văn Vũ khai nhận đã gây ra hàng chục vụ đột nhập vào nhà dân.
Đập phá cửa kính xe để trộm cắp tiền.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng khoảng thời gian từ 11 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Lang thang trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, tập trung vào các khu dân cư đông đúc.
những gia đình có kinh tế khá giả

Lợi dụng lúc các gia đình ngủ say, đối tượng đột nhập vào trong, phá cửa kính xe ô tô rồi trộm cắp tài sản.
Nếu như mà người dân phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội ở trong khu vực gia đình mình.
Nếu như không có đủ điều kiện để chống trả thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an gần nhất.
Để được hỗ trợ trong việc là truy bắt đối tượng.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng Lý Văn Vũ bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng truy bắt.
Và nhân dân trong vùng không chỉ thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Mà qua đó còn góp phần ngăn chặn, không để đối tượng nguy hiểm có điều kiện tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Cho vay lãi nặng rồi gán nợ bằng cách sang nhượng quyền sử dụng đất.
Phạm Thị Vân trú tại huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Từ năm 2016 cho đến nay, Vân đã cho khoảng 40 người vay với tổng số tiền khoảng 6,3 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay là 3.000 đồng một triệu một ngày, tương đương 109,5% một năm.
Khi người vay mất khả năng trả nợ thì Vân đã yêu cầu người vay trả nợ bằng cách sang nhượng quyền sử dụng đất ở.
Đất ruộng hoặc bán nông sản cho Vân.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vân, cơ quan công an thu giữ 75 sổ đỏ các loại.
150 triệu đồng, một điện thoại di động cùng với nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Một đường dây lập khống hồ sơ bệnh án để trục lợi tới hơn 700 triệu đồng tiền bảo hiểm.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Tĩnh khám phá thành công, bắt giữ ba đối tượng.
Nhận thấy việc chi trả quyền bảo hiểm cho các trường hợp bị gãy xương, vỡ hộp sọ diễn ra khá dễ dàng.
Phan Thị Phượng là đại lý bảo hiểm của công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Đã cấu kết với Lê Thị Diệu Trinh là cán bộ điều dưỡng của Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê.
Và Lê Khắc Hùng, trưởng khoa ngoại của Bệnh viện Hương Khê, lập khống hồ sơ bệnh án, mạo danh khách hàng.
Để yêu cầu công ty Manulife chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Các đối tượng đã lập khống 8 bộ hồ sơ bệnh án, thực hiện 17 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Trục lợi tổng số tiền chi trả lên đến gần 730 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn mua bán đông trùng hạ thảo giá rẻ và các sản phẩm nhượng quyền.
Đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa thành công nhiều người với tổng số tiền lên đến 30 tỷ đồng.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo lợi dụng để dẫn dụ nạn nhân không hề mới.
Nhưng vẫn có những bị hại sập bẫy với số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng tháng 1 năm 2024, Công an quận Đống Đa nhận được đơn trình báo của một nạn nhân tố cáo Nguyễn Dương Kiều Vi.
Đã lừa đảo của mình 2,6 tỷ đồng.
Nạn nhân quen Vi qua mạng xã hội và cả tin vào những kiến thức bài học kinh doanh của Vi chia sẻ.
Nên đã liên hệ để nhờ Vi hỗ trợ góp vốn trong việc kinh doanh.
Sự nhẹ dạ cả tin này đã khiến nạn nhân sập bẫy.
Lừa đảo của Vi.
Kinh doanh thì chị này sẽ lừa em ở trên cái khía cạnh kinh doanh và đầu tư. Tại cái thời điểm đấy em đang kinh doanh đông trùng hạ thảo thì chị này có mồi chài em bằng cái phương thức là chị đấy cho em cái nguồn nhập đông trùng giá sỉ tận gốc. Còn chị đấy có giới thiệu cho em là cái nguồn đấy cả Việt Nam người ta chỉ xỉ cho có hai người thôi.
Nếu như chị giới thiệu cho em thì em là người thứ ba.
Cũng bằng hình thức thủ đoạn như vậy, đối tượng Vi đã liên tục vẽ ra các dự án với lợi nhuận cao.
Mức đầu tư thấp để rụ rỗ con mồi tham gia đầu tư.
Chỉ bằng việc lên mạng xã hội, sau đó lập nhiều tài khoản ảo, tạo vỏ bọc là người thành đạt.
Để chia sẻ, trao đổi những bài học làm giàu, Nguyễn Dương Kiều Vi đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân với tổng số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Mình có nền tảng rồi và mình dùng cái nền, chứ là không phải là xây dựng cái đó để đi lừa.
Mà là do mình có cái nền tảng rồi thì khi mà mình nói chuyện thì mình tất nhiên là mình cũng có những cái ảnh hưởng nhất định.
Còn lúc làm cái thương hiệu đó đâu ai nghĩ là nó sẽ sập hay là nó sẽ bị gặp khó khăn đâu.
Thông qua việc nhận tiền mua nấm đông trùng hạ thảo và các thương hiệu nhượng quyền.
Vi tiếp tục dùng tài khoản trên các trang mạng xã hội lôi kéo rụ rỗ nạn nhân khác.
Vào các thương vụ mua sắm mà Vi tự tạo ra.
Theo luật sư Hoàng Xuân Quang, hành vi này của đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi có dấu hiệu của tội lừa đảo.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2019.
Theo quan điểm của cá nhân tôi, với các việc mà mua bán hàng hóa ở trên mạng thì đấy là một không gian ảo.
Chúng ta cũng không tiếp cận được các cái thông tin về sản phẩm thực tế.
Về đối tượng tham gia mua bán thực tế với chúng ta là ai.
Thế nên là chúng ta.
Cần phải có cái sự tìm hiểu một cách kỹ lưỡng đối với những người mà bán hàng trên cái không gian mạng đó.
Và cần thiết là chúng ta cũng phải yêu cầu họ cung cấp các cái chứng cứ chứng minh về đăng ký kinh doanh.
Về hàng hóa, về kho bãi trong việc họ lưu giữ hàng hóa để tạo thêm cái niềm tin về việc là có sản phẩm thực tế có thể mua bán cho chúng ta.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa cũng đã bắt giữ Lý Kim Yến là trợ lý.
Và cũng là người giúp sức cho Vi trong các hoạt động lừa đảo.
Công an quận Đống Đa, đây là vụ việc có nhiều bị hại cư trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Số lượng lừa đảo lớn nên đơn vị đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng.
Mở rộng vụ án để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản chất là những người bị hại là không hề biết gì về nhân thân lai lịch của đối tượng.
Những người bị hại của các số đối tượng này lừa đảo thì nó trải dài trên khắp cả nước.
Đấy là cái khó khăn mà để truy tìm được cái người bị hại để lấy thông tin để có căn cứ để xử lý đối tượng.
Hiện nay chúng tôi cũng tìm được một số bị hại nhưng còn nhiều bị hại khác là chưa thể liên hệ để làm việc được.
Tiến hành kiểm tra một căn nhà trên địa bàn phường 16 quận Gò Vấp.
Công an quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh đã phát hiện một lượng lớn các nguyên vật liệu để sản xuất pháo nổ.
Số hàng hóa này là của hai thanh niên cùng chú tại tỉnh Tiền Giang.
Các đối tượng đã tìm mua các nguyên liệu trên mạng và giao bán lại cho khách.
Để hưởng chênh lệch. Cơ quan công an đã phát hiện có tổng cộng gần 500 kg tiền chất thuốc nổ.
Gần 100 mét dây cháy chậm, gần 900 kg vỏ nhựa và gần 1 tấn ống giấy hình trụ bằng các tông các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hà Quang Vương, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào khoảng 4 rưỡi chiều ngày 12 tháng 1.
Vương điều khiển xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 18 hướng đi từ phường Mông Dương về Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Khi đi đến khu vực ngã tư tại km 161 quốc lộ 18 thuộc khu 2 phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Thì đèn tín hiệu tại ngã tư chuyển sang màu đỏ.
Vương thao tác đạp phanh để giảm tốc độ nhưng đã đạp nhầm sang chân ga, làm xe tăng tốc bất ngờ.
Do hoảng loạn không làm chủ được tay lái nên đã đâm vào phía sau xe mô tô đang dừng chờ đèn đỏ phía trước cùng chiều.
Rồi đâm tiếp vào một xe mô tô đang di chuyển phía trước trong khu vực ngã tư.
Hậu quả khiến 3 người tử vong tại chỗ, hai xe mô tô và xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Vào khuya ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua ấp An Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khiến một chiếc xe ô tô 7 chỗ bị thiêu rụi. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Vào khoảng 10 giờ đêm, người dân bất ngờ phát hiện một chiếc xe ô tô 7 chỗ đang dừng bên lề đường sát hàng rào.
Của trung tâm đăng kiểm thuộc ấp An Hòa, xã Tân Tiến, hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương, bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt.
Ngay sau đó người dân đã dùng bình chữa cháy mini đến hỗ trợ và báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, lực lượng công an đã dập tắt được hoàn toàn đám cháy.
Tuy nhiên ngọn lửa cũng đã thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe.
Rất may là thời điểm xảy ra cháy không có người trong xe nên không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, sau nhiều giờ đồng hồ nỗ lực cứu nạn hai du khách bị kiệt sức ở trên núi.
Gần 2 rưỡi sáng nay ngày 21 tháng 1, đội cứu nạn đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa mới trở về đơn vị.
Trước đó vào khoảng 11 giờ đêm 20 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa nhận được tin hai du khách leo núi dã ngoại bị mắc kẹt trên núi Cô Tiên, do kiệt sức nên không thể xuống núi.

Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, chỉ trao đổi thông tin bằng các tên hiệu, biệt danh trong các nhóm kín trên mạng xã hội, thường xuyên di chuyển qua lại nhiều địa phương.
Nhưng được sự hỗ trợ cung cấp thông tin của người dân, lực lượng công an đã từng bước bóc gỡ đường dây, bước đầu bắt giữ 4 đối tượng: Vũ Thanh Tùng, quản lý quán cà phê massage tại Bình Dương, Nguyễn Văn Dũng, chủ quán massage tại Bình Phước, Hồ Chí Tú và Nguyễn Trọng Nghĩa cùng chú tại Bình Phước.
Trong quá trình phạm tội thì tôi thường đăng bài tuyển dụng công việc nhà hàng, làm các công việc như cara, massage, massage xông hơi, thu nhập từ 6 đến 7 triệu một tháng, bao ăn ở.
Bên tôi sẽ tư vấn kỹ về công việc đó. Còn nếu như nhân viên không chịu làm thì bên tôi sẽ dùng biện pháp là một là ép nhân viên vô vào thế tiền xe.
Hai là tùy.
Từ chối công việc như ban đầu vì lý do này và lý do khác.
Biết chưa đủ 18 nên bị can không nhận, can giới thiệu chỗ khác để nhận tiền, tiền hoa hồng, tiền.
Bước đầu xác định, từ cuối năm 2022, Tùng giao cho Tú trực tiếp dụ dỗ những phụ nữ cần việc làm thông qua tài khoản Facebook.
Sau đó cho Tùng sắp xếp đưa họ bán cho các quán cà phê massage, karaoke có kích dục trá hình trên địa bàn tỉnh Bình Phước và tỉnh Bình Dương.
Lấy tiền chia nhau tiêu xài. Công an thị xã Trấn Thành.
bước đầu xác định từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai tùng giao cho tú trực tiếp dụ dỗ những phụ nữ cần việc làm thông qua tài khoản facebook